Rạng sáng ngày 10 tháng 10, trong lúc tuần tra, tổ cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện hai đối tượng đi trên một xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên, quá trình ra tín hiệu tạm dừng để kiểm tra, hai đối tượng này đã không chấp hành, phóng nhanh, ép xe tổ cảnh sát cơ động, sau đó vứt xe bỏ chạy.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị khống chế bắt giữ là Nguyễn Thanh Duẫn và Võ Tuấn Vũ, đều trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng công an phát hiện trên xe hai đối tượng điều khiển có hai cây gậy trích điện, 6 con chó, một bình ắc quy, một bộ kích điện, một ná cao su tự chế và một kìm bấm kim loại.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình. Hiện lực lượng công an đã xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.